Thí điểm đón khách quốc tế đến Phú Quốc, địa phương mở cửa đến đâu có sản phẩm an toàn đến đó.
Lãnh đạo Quảng Nam cho hay, tỉnh sẽ liên kết với các địa phương, nhất là các tỉnh thành lân cận như Đà Nẵng, Huế và Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội để tổ chức khai thác du lịch nội địa an toàn.
Tiến tới tháng 12 sẽ mở cửa cho khách cả nước đến Quảng Nam và khách quốc tế có chọn lọc đi theo tour.
Bình Định cũng mở cửa rất nhiều hoạt động từ 15 tháng 10, trong đó có hoạt động du lịch, lưu trú, công suất không quá 50.
Địa phương tập trung ưu tiên tiêm vaccine và địa bàn trọng điểm tạo vùng an toàn, trong đó ưu tiên tiêm cho nhân viên du lịch, khách sạn và tiêm 100% hai mũi cho người dân bán đảo Phương Mai để thí điểm đón khách an toàn và xây dựng kế hoạch đón khách quốc tế bằng các chuyến bay charter.
Đặc biệt theo ông Phạm Ngọc Thủy, Giám đốc Sở Du lịch Quảng Ninh, lo nhất hiện nay là tình trạng mở ra rồi mà không quản trị được, có dịch lại phải đóng.
Bởi khi mở lại hoạt động du lịch không đơn giản, cần vận hành như thế nào để bền vững. Ông cho rằng tâm lý người dân chưa thực sự an tâm.
Ông Thủy đặt vấn đề là ta cứ xây dựng chương trình, nhưng đã tìm hiểu tâm lý của du khách hay chưa, bao nhiêu người đồng lòng với chính sách, sẵn sàng đi du lịch, khó khăn của doanh nghiệp là gì?
Ông Thủy kiến nghị không để tình trạng nay mở ra, mai đóng lại. Ngoài ra cần tổ chức truyền thông tích cực, chủ động để tạo niềm tin trong dân, từ đó mới thu hút được khách đi du lịch.
Nếu khách đi du lịch còn e ngại thì có mở cửa cũng không thu hút được, do đó cần thông tin đầy đủ, kịp thời đến khách về du lịch an toàn, loại bỏ tâm lý e ngại là hết sức cần thiết, Phó Chủ tịch Lâm Hải Giang lưu ý.
Theo một khảo sát của Vietnam Airlines, phần lớn du khách vẫn muốn đi du lịch biển, sau đó là vùng núi cao. Nhiều người sẵn sàng đi du lịch những điểm mới khai phá, ít người biết, nhưng khách quan tâm đặc biệt hơn cả là độ bao phủ vaccine tại điểm đến.
Cũng liên quan đến vấn đề mở cửa để quay lại trạng thái bình thường mới.
Mới đây, lãnh đạo các địa phương đã giao cho các cơ quan tham mưu xây dựng dự thảo về việc thực hiện Nghị quyết 128 của Chính phủ và hướng dẫn của Bộ Y tế, Bộ Giao thông Vận tải.
Dự kiến hôm nay, các địa phương sẽ ban hành chính thức để áp dụng phù hợp cho từng địa bàn và thống nhất với hướng dẫn của Trung ương.
Trong đó tại Đà Nẵng, ông Lê Trung Trinh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cho biết đã giao các cơ quan liên quan đề xuất dự thảo quy định các biện pháp hành chính phù hợp, đúng quy định theo nghị quyết 128 của Chính phủ.
Cùng đó, bà Ngô Thị Kim Yến, Phó Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng cho biết, địa phương thống nhất đánh giá Đà Nẵng ở cấp độ 2 về nguy cơ dịch bệnh.
Dự kiến từ 0 giờ ngày 16 tháng 10, thành phố Đà Nẵng gần như mở hết tất cả các hoạt động, chỉ tiếp tục dừng các hoạt động cơ sở kinh doanh làm đẹp, dịch vụ tiếp xúc gần như vũ trường, karaoke, massage.
Đáng chú ý là cho phép phục vụ ăn uống tại chỗ nhưng không quá 50% công suất của cơ sở. Các phòng tập gym, yoga, pizza cũng được hoạt động trở lại trong điều kiện đáp ứng an toàn phòng dịch.
Còn tại các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ Dương Tấn Hiển cho biết, ngay tối 13 tháng 10, thành phố Cần Thơ đã họp xây dựng kế hoạch để tổ chức thực hiện nghị quyết 128 của Chính phủ.
Theo ông Hiền, Ubnd tp Cần Thơ sẽ phải họp và xin ý kiến của thành ủy, ban chỉ đạo.
Trong ngày 15 tháng 10, Thành ủy tổ chức một cuộc họp để nghe báo cáo. Sau khi có ý kiến chỉ đạo của Ban chỉ đạo thành phố về phòng chống dịch, chúng tôi sẽ hoàn thiện để ký ban hành kế hoạch chính thức, ông Hiển cho hay.
Ông Hiển cũng thông tin.
Dự thảo kế hoạch có nhiều nội dung mới, nhiều điểm khác lắm, nói chung là phải bỏ hết các chỉ thị, bỏ một phần nghị quyết 86, bỏ tinh thần các chỉ thị 15, 16, 19 của Thủ tướng Chính phủ, ông Hiển nói.
Còn ông Trần Ngọc Tam, Chủ tịch UBND tỉnh Bến Tre cho biết, trên cơ sở nghị quyết 128 của Chính phủ và những hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Y tế, tỉnh sẽ có chỉ đạo các nội dung cụ thể đối với các hoạt động trên địa bàn tỉnh.
Dự kiến các nội dung áp dụng nghị quyết 128 của chính phủ tại tỉnh sẽ được thảo luận và thống nhất tại cuộc họp giao ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh vào ngày 15 tháng 10, ông Tam nói.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay, nhiều tỉnh thành mặc dù đã và đang thực hiện nghị quyết 128 của chính phủ nhằm đưa cuộc sống người dân trở lại bình thường.
Cùng đó, Bộ Y tế cũng đã ra văn bản hướng dẫn nêu rõ không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân, nhưng nhiều tỉnh thành vẫn yêu cầu phải trình giấy xét nghiệm SARS-CoV-2 âm.
Tại Hà Nội, các chốt kiểm soát ở cửa ngõ vẫn duy trì việc kiểm tra giấy đi đường, giấy xét nghiệm COVID-19 âm tính và giấy tờ tùy thân với người ra vào thủ đô.
Tỉnh Bắc Ninh yêu cầu bắt buộc với người từ nơi khác tới phải có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 bằng phương pháp PCR hoặc test nhanh kháng nguyên trong vòng 72 giờ kể từ thời điểm lấy mẫu xét nghiệm.
Tương tự Bắc Ninh, Bắc Giang cũng yêu cầu phải có loại giấy tờ kể trên.
Ngoài ra, với đối tượng F1 phải thực hiện cách ly y tế tập trung ít nhất đủ 14 ngày.
Người nhập cảnh, người đã được tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín hoặc đã điều trị khỏi covid mười chín, thực hiện cách ly tập trung 7 ngày, tiếp tục thực hiện cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú 7 ngày và lấy mẫu xét nghiệm vào ngày thứ bảy.
Trẻ em dưới 5 tuổi có thể cách ly tại nhà.
Người già yếu, người thiểu năng trí tuệ.
Căn cứ vào điều kiện thực tế của từng địa phương, xem xét quyết định.
F2 cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú 14 ngày trong khi chờ kết quả xét nghiệm RT PCR của F1.
Trường hợp còn lại thực hiện cách ly tập trung mười bốn ngày, lấy mẫu xét nghiệm sars cov hai bằng phương pháp PCR ít nhất ba lần.
Sau khi hoàn thành cách ly tập trung, tiếp tục cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú 7 ngày tiếp theo.
Đối với f đã điều trị khỏi, cần tiếp tục được cách ly tại nhà.
Tỉnh Thái Nguyên áp dụng theo công văn số 4716, yêu cầu người ngoại tỉnh từ vùng xanh về phải có giấy test nhanh.
Người dân vào thành phố Vinh, Nghệ An vẫn phải trình giấy xét nghiệm SARS cov hai còn hiệu lực.
Nếu chưa tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc giấy chứng nhận là f đã khỏi bệnh, trường hợp phiếu báo kết quả hết hiệu lực.
Người dân bắt buộc phải thực hiện test covid mười chín mới được vào thành phố Vinh.
Người đã tiêm đủ hai mũi vaccine được cho qua chốt.
Ngày mười 4 tháng mười, người các địa phương đến tỉnh Quảng Trị vẫn phải có giấy test nhanh âm tính với sars cov hai.
Người tiêm đủ hai liều vaccine về từ vùng dịch phải cách ly tập trung tối thiểu mười bốn.
Ngày, tỉnh đã ban hành công văn gửi các sở, ngành, địa phương yêu cầu xây dựng kế hoạch.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
theo nghị quyết 128 của Chính phủ, trình Ủy ban nhân dân tỉnh trước ngày 16 tháng 10.
Quảng Ngãi kiểm soát nghiêm ngặt, yêu cầu người vào tỉnh lưu trú phải khai báo y tế và có kết quả âm tính với sars cov hai.
Tài xế của xe tải chở hàng hóa phải có kết quả âm tính với SARS cov 2 mới được phép lưu thông qua chốt.
Tỉnh An Giang yêu cầu đối với phương tiện vận tải hàng hóa đã đăng ký luồng xanh.
Tài xế và người đi cùng đã tiêm hai mũi vaccine phòng covid mười chín qua mười bốn ngày.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai còn hiệu lực theo quy định của ngành y tế.
Hướng dẫn cho khai báo y tế, không test nhanh tại chốt thì cho vào tỉnh An Giang.
Quy định này áp dụng từ 17 h ngày 13 tháng 10 cho đến khi có thông báo mới.
Bạc Liêu yêu cầu lực lượng chức năng kiểm soát chặt chẽ tất cả các trường hợp người.
Và phương tiện vận chuyển hàng hóa vào tỉnh. Tất cả mọi người không được di chuyển vào tỉnh.
Nếu không có sự cho phép của Chủ tịch ubnd tỉnh. Nếu vào tỉnh phải cách ly tập trung.
Hoặc tại cơ sở lưu trú.
Tp hcm cũng đang là một trong những tỉnh thành nới lỏng giãn cách, cho phép mở cửa nhiều hoạt động dịch vụ.
Nhằm kích thích người dân phục hồi kinh tế sản xuất.
Tuy nhiên, theo ông Dominic Vũ, Chủ tịch Liên minh các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Thời điểm này vẫn còn khoảng 90% doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh, dịch vụ ăn uống đóng.
Cửa. Nhiều cơ sở vừa và nhỏ hoặc mới khởi nghiệp không thể quay lại thị trường.
Hàng loạt chủ cửa hàng, chủ cơ sở kinh doanh, dịch vụ ăn uống đã chuyển sang các ngành nghề khác.
Như bán rau, thịt, cá, trái cây, tạp hóa.
Bởi vậy, để doanh nghiệp phục hồi và phát triển hơn nữa, ông Dominic Vũ cũng bày tỏ.
Mong muốn nhận được sự hỗ trợ của nhà nước.
Theo đó, ông Dominic Vũ, Chủ tịch Liên minh các doanh nghiệp vừa và nhỏ SME chỉ ra.
Nguyên nhân là do các doanh nghiệp đều thiếu nhân sự bởi quy định giữa các tỉnh vẫn chưa rõ ràng.
Mỗi địa phương có sự ứng xử khác nhau về phòng chống dịch nên mọi người muốn về quê.
Hay trở lại tp hcm đều lúng túng.
Quan trọng không kém là các doanh nghiệp thiếu nguồn vốn để tái khởi động việc kinh doanh.
Dù họ đã đóng cửa 4 năm tháng nay, nhưng khi vận hành trở lại, ngoài việc phải bỏ ra thật nhiều chi phí.
Trong đó riêng tiền thuê mặt bằng vẫn phải trả đầy đủ.
Trước nguyên nhân đó, ông cho biết kinh doanh dịch vụ ăn uống là một trong những ngành sử dụng lao động rất nhiều.
Nên đối với lực lượng lao động trong ngành dịch vụ bị thất nghiệp đã về quê.
Tp hcm cần tạo điều kiện thông thoáng hơn và có sự hỗ trợ thiết thực hơn để họ yên tâm quay trở lại làm việc.
Theo quan điểm của ông, một trong những yếu tố quan trọng nhất là chính sách mở cửa cần rõ ràng, nhất quán và kiên định.
Nhiều chủ doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh lo lắng khi mở nhà hàng, quán ăn được một thời gian rồi lại phải đóng cửa.
Nghĩa là rủi ro cao khiến họ e rè trở lại thị trường.
Từ đó ông bày tỏ quan điểm mong muốn tp hcm tạo cơ chế cho doanh nghiệp có thể hoạt động một cách thuận lợi, ổn định.
Hiện nay đã có hơn 70% người dân tp hcm đã tiêm đầy đủ hai mũi vaccine. Hơn nữa trong 4 năm tháng qua.
Người dân không được ra đường, chưa kể người dân đã hình thành thói quen mới, thích ứng an toàn với covid mười chín.
Doanh nghiệp cũng áp dụng bộ tiêu chí làm thế nào để kinh doanh an toàn.
Vì vậy, nhà nước hãy tạo điều kiện cho doanh nghiệp được hoạt động hết công suất.
Đặc biệt, tp hcm nên phát động chương trình kích cầu quy mô để người dân có cơ hội chi tiêu.
Giữ chân người lao động là một trong những nhiệm vụ quan trọng của thành phố Hồ Chí Minh.
Để làm điều đó thì việc cải thiện chỗ ở cho người dân là hai trong những mục tiêu hàng đầu.
Theo Sở Xây dựng tp hcm, trung bình mỗi năm thành phố xây 3.000 căn nhà xã hội, đáp ứng nhà ở cho khoảng 12.000 hộ gia đình.
Thành phố dự kiến đến năm 2025 sẽ xây.
Triệu căn nhà giá rẻ, hiện thực hóa mục tiêu tổ chức lại đời sống của người lao động.
Kế hoạch phát triển nhà ở của thành phố chỉ là thủ tục để thực hiện hóa mục tiêu tổ chức lại đời sống của người lao động trên địa bàn tp hcm.
Trước đó, tại hội nghị công bố nhiệm vụ điều chỉnh quy hoạch chung Tp hcm đến năm 2024 và tầm nhìn đến năm 2060 vào ngày 30 tháng 9.
Phó Chủ tịch UBND thành phố Lê Hòa Bình đã kêu gọi các nhà đầu tư tham gia xây dựng nhà ở cho công nhân thuê và thuê mua.
Theo các chuyên gia, để phát triển nhà ở xã hội.
Hay nhà ở giá thấp cho người lao động thu nhập thấp.
Vấn đề quan trọng hàng đầu là tp hcm phải có đất, thủ tục hành chính phải thuận tiện.
Chưa kể các biện pháp chống đầu cơ nhằm đảm bảo nhà giá thấp đến được với người thu nhập thấp.
Để có quỹ đất làm nhà ở xã hội, theo ông Ngô Quang Phúc.
Thành phố cần ra soát và thu hồi quỹ đất 20% làm nhà ở xã hội từ các dự án thương mại.
Các quỹ đất công từ nhà xưởng của những đơn vị phải di chuyển ra khỏi nội thành.
Đặc biệt, thành phố cần quy hoạch quỹ đất cho phát triển nhà ở xã hội.
Nhất là những khu vực gần các khu công nghiệp, khu chế xuất và những quận đang phát triển.
Có nhiều công nhân và lao động nhập cư.
Một thông tin khác liên quan đến thành phố Hồ Chí Minh nữa, thì sau 2 ngày chạy thí điểm kết nối vận tải hành khách liên tỉnh.
Theo quyết định 1777 của Bộ Giao thông Vận tải, một số địa phương đã dần thích ứng và mở lại nhiều tuyến.
Tuy nhiên, trên thực tế, vẫn còn nhiều địa phương e dè, thậm chí cả khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Vẫn chưa có động thái tái kết nối vận tải hành khách với tp hcm.
Theo lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải tp hcm, các quy định điều kiện đi lại đã có hướng dẫn của Bộ Y tế.
Bộ Giao thông Vận tải. Theo đó, hành khách và các đơn vị cần tuân thủ.
Từ trước tới giờ, tp hcm rất khuyến khích người dân tiêm vaccine nên người dân có thể tới các trung tâm y tế.
Bày tỏ tâm tư nguyện vọng thì chắc chắn các trung tâm y tế sẽ tạo điều kiện cho người dân.
Đắk Lắc là một trong những địa phương kết nối vận tải hành khách liên tỉnh sớm nhất với tp hcm.
Ông Đỗ Quang Hà, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh này cho biết, địa phương đã và đang chuẩn bị.
Sẵn sàng tạo điều kiện cho người dân trở về. Đồng thời, tỉnh cũng đưa ra nhiều giải pháp để đảm bảo phòng chống dịch.
Đại diện bến xe miền Đông cho biết, ngày 13 tháng 10, có 3 địa phương kết nối vận tải hành khách liên tỉnh.
Với tp hcm gồm Đắk Lắc, Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu. Đến chiều tối 14 tháng 10, có thêm 7 địa phương đồng ý.
Kết nối với tp hcm gồm Bình Dương, Bình Định, Khánh Hòa, Phú Yên, Quảng Trị, Hà Tĩnh và Hà Nam.
Đến nay đã có 44 chuyến xe xuất phát từ tp hcm đi các tỉnh nói trên với 200 hành khách được khởi hành.
Đối với việc hành khách chưa tiêm vaccine thì không thể mua vé rời tp hcm.
Đại diện bến xe miền Đông cho biết, sau thời gian thí điểm, bến sẽ kiến nghị lên cơ quan quản lý nhà nước.
Để có biện pháp tháo gỡ.
Theo bến xe miền Đông, căn cứ vào số chuyến của từng tuyến đường trong thời gian hoạt động thí điểm.
Đơn vị vận tải đăng ký cố định giờ xuất bến của từng ngày trên từng tuyến cho bến xe miền Đông.
và bến xe miền Đông mới trước 17 giờ hàng ngày để niêm yết, công bố cho hành khách.
Bến xe miền Đông thông tin thêm, tại cổng khu vực xe chờ xuất bến, nhân viên bến sẽ kiểm tra vé.
và các điều kiện cần để được lên xe.
Trường hợp hành khách không đảm bảo điều kiện lên xe, đơn vị vận tải có trách nhiệm hoàn tiền cho hành khách.
Hoặc phối hợp với điều hành của đơn vị để bố trí hành khách đi chuyến tiếp theo.
Sau khi hành khách đáp ứng các điều kiện lên xe, đối với dịch vụ thanh toán tại bến.
Hành khách có thể sử dụng tiền mặt nhưng phải đảm bảo không tiếp xúc trực tiếp giữa bên thanh toán.
Và bên nhận thanh toán.
Bến xe miền Đông đề nghị các đơn vị vận tải cấp cho nhân viên làm thủ tục thanh toán.
Các khoản chi giá dịch vụ như thẻ thanh toán qua ngân hàng và các tài khoản thanh toán qua qr.
Của các dịch vụ để thực hiện việc thanh toán không dùng tiền mặt tại bến.
Còn tại bến xe miền Tây, đại diện bến này cho biết chưa có tỉnh nào ở đồng bằng sông Cửu Long.
Kết nối vận tải hành khách với tp hcm.
Do đó đến thời điểm này, chưa có tuyến xe liên tỉnh nào từ tp hcm đi miền Tây.
Đà Nẵng là một trong những địa phương thu hút rất nhiều khách du lịch.
Tuy nhiên, dịch bệnh nặng nề đã làm ảnh hưởng rất lớn đến ngành du lịch nơi đây.
Bởi thế, mới đây, để phục hồi ngành kinh tế này, bà Trương Thị Hồng Hạnh.
Giám đốc Sở Du lịch Đà Nẵng cho biết, đơn vị đang xin ý kiến lãnh đạo thành phố.
Về phương án 3 giai đoạn khôi phục, phát triển du lịch địa phương.
Nhận định dịch bệnh còn diễn biến khó lường, bà Trương Thị Hồng Hạnh cho biết.
Quan điểm xuyên suốt của lãnh đạo Đà Nẵng là ngành du lịch khôi phục.
Theo phương châm chủ động thích ứng, linh hoạt để đạt hiệu quả.
Trước mắt, Sở Du lịch đề xuất Ubnd tp phương án đón khách du lịch nội địa.
Và xin chính phủ cho phép Đà Nẵng được thí điểm đón khách quốc tế trong thời gian tới.
Phương án đón khách nội địa của Đà Nẵng gồm 3 giai đoạn.
Giai đoạn 1, từ ngày 20 tháng 10, đón khách du lịch tại chỗ là người dân Đà Nẵng.
Khách công vụ đến Đà Nẵng.
Giai đoạn 2 từ tháng 11, triển khai mô hình bong bóng du lịch với một số tỉnh, thành phố.
Kiểm soát tốt dịch bệnh để khai thác và trao đổi nguồn khách.
Hình thức bong bóng du lịch là những khách đi tour hoặc combo khép kín.
Qua công ty lữ hành khi đến Đà Nẵng.
Tour hoặc combo chọn gói có thể là tour nghỉ dưỡng, tour chơi golf.
Tour nghỉ dưỡng kết hợp với vui chơi giải trí tại Bà Nà, núi Thần Tài.
Thành phố Hội An và Ngũ Hành Sơn.
Bà Hạnh cho hay, quy tắc của mô hình này là khách nội địa đến Đà Nẵng.
Theo một hành trình khép kín.
Giai đoạn 3, hoạt động du lịch trong tình hình bình thường mới.
Theo chỉ đạo của chính phủ và cập nhật hướng dẫn mới của các bộ ngành và địa phương.
Lộ trình đón khách quốc tế.
Ngoài những phương án trên, bà Hạnh cũng cho biết địa phương này sẽ xin chủ trương chính phủ.
Cho phép Đà Nẵng thực hiện thí điểm đón khách quốc tế theo hai giai đoạn.
Giai đoạn một, từ tháng 11 đến khi chính phủ cho phép khôi phục đường bay quốc tế.
Đà Nẵng đón khách quốc tế và Việt kiều đi theo mục đích thương mại, công vụ, hồi hương, thăm thân.
Giai đoạn này, khách nhập cảnh Đà Nẵng sẽ cách ly tập trung 7 ngày.
Theo quy định của Bộ Y tế tại khách sạn và có thu phí, sau đó tự cách ly tại nhà 7 ngày.
Theo phương án này, khách quốc tế đi theo mục đích du lịch với tour hoặc combo chọn gói khép kín.
Tham quan du lịch Đà Nẵng, Hội An nếu có. Khách nhập cảnh sẽ do công ty lữ hành quốc tế Bảo Lãnh quản lý.
Khách quốc tế đến Đà Nẵng, Hội An theo một hành trình khép kín.
Theo chương trình tour có thể từ 3 đến 5 ngày hoặc 7 ngày trở lên.
Các cơ sở dịch vụ du lịch tham gia phục vụ tour hoặc combo chọn gói.
Phải đảm bảo các điều kiện phòng chống dịch, điều kiện cơ sở vật chất, nhân viên.
và được thành phố xét chọn tham gia, giám đốc sở du lịch nói thêm.
Giai đoạn hai, khi chính phủ cho phép khôi phục lại các đường bay quốc tế.
Thì ngành du lịch Đà Nẵng sẽ tìm nguồn khách để khai thác.
Theo người đứng đầu ngành du lịch, ưu tiên của Đà Nẵng là hướng đến các thị trường.
Cho phép công dân đi nước ngoài có độ an toàn cao về phòng chống dịch bệnh.
Các công ty du lịch Hàn Quốc, Nga, một số hãng hàng không đang xúc tiến.
Làm việc với Sở Du lịch thành phố để đề xuất khôi phục các tour du lịch đến Đà Nẵng.
Trong quý 4 và năm 2022, bà Hạnh thông tin.
Thưa quý vị và các bạn, Đà Nẵng chuyển sang trạng thái mới, nới lỏng nhiều hoạt động.
Để đáp ứng mong mỏi của người dân và doanh nghiệp.
Công nhân phấn khởi khi được trở lại với ánh điện nhà máy.
Hiện tại các doanh nghiệp tại Đà Nẵng đã dần trở lại với cuồng quay sản xuất.
Nhiều đơn vị phải tăng ca, tuyển thêm người để kịp các đơn hàng cuối năm.
Tuy nhiên, một trong những nỗi lo của doanh nghiệp hiện nay là tình trạng thiếu hụt người lao động sau dịch.
Ông Nguyễn Thanh Diệp, Phó Giám đốc Trung tâm Dịch vụ Việc làm Đà Nẵng cho biết.
Từ ngày 1 đến ngày 12 tháng 10, đơn vị đã tiếp nhận 99 doanh nghiệp đăng ký tuyển dụng.
Với hơn 4 vị trí việc làm trống, trong đó chủ yếu là các đơn vị hoạt động trong ngành may mặc.
Với nhu cầu tuyển từ 200 đến 300 người lao động như công ty trách nhiệm hữu hạn Max Planning Vina.
Tổng công ty cổ phần dệt may Hòa Thọ, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Cat Industrial SA Việt Nam, Công ty cổ phần Trung Nam Electronics Manufacturing Service.
Theo ông Diệp, sau thời gian thành phố thực hiện giãn cách xã hội, ai ở đâu ở yên đó.
Để phòng chống dịch covid mười chín, nhiều doanh nghiệp phải thực hiện ba tại chỗ.
Hoạt động khoảng 30 50 công suất hoặc tạm dừng sản xuất kinh doanh.
Việc này kéo theo tình trạng suy giảm lực lượng lao động khi một số người mất việc làm.
Phải rời khỏi thị trường lao động.
Khi thành phố trở lại trạng thái bình thường mới, một số doanh nghiệp bắt đầu khôi phục sản xuất.
Để bù đắp lại các đơn hàng đã bị trễ trước đó thì lại thiếu hụt người lao động trầm.
Ông Diệp cho rằng trong thời gian tới, với tốc độ tiêm chủng được bao phủ.
Dịch bệnh dần kiểm soát thì thị trường lao động có cơ hội để phục hồi, nhất là mấy tháng cuối năm.
Phía trung tâm sẽ tăng cường tuyên truyền tư vấn việc làm đến tận cơ sở.
Chú trọng đến mời gọi doanh nghiệp đăng ký tuyển dụng và kết nối việc làm đến với người lao động.
Bên cạnh đó, tập trung nâng cao chất lượng các phiên giao dịch việc làm trực tuyến.
Với các tỉnh thành khu vực miền Trung và Tây Nguyên như Quảng Ngãi, Quảng Nam, Huế, Quảng Trị.
Quảng Bình, Đắk Lắc với tần suất một phiên một tháng, riêng Quảng Trị hai phiên một tháng.
Đồng thời trung tâm phối hợp với các tỉnh thành nói trên để kết nối việc làm với số lao động.
Từ các tỉnh thành phía Nam về quê tránh dịch, phục vụ cho nhu cầu thị trường lao động của Đà Nẵng trong thời gian tới.
Liên quan đến vấn đề việc làm của người lao động, mới đây, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Vừa đề xuất chính phủ để báo cáo Quốc hội tạm thời không áp dụng khung giờ làm thêm.
Tối đa theo tháng, chỉ giới hạn theo năm. Hầu hết người lao động và doanh nghiệp đều mong chờ đề xuất.
Về làm thêm giờ sớm được áp dụng, để họ có thu nhập ổn định, cuộc sống, đảm bảo tiến độ đơn hàng.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng vừa trình Chính phủ dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Giới hạn số giờ làm thêm trong tháng và năm, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất.
Không áp dụng giới hạn số giờ làm thêm trong tháng, hiện tại tối đa là 40 giờ một tháng.
Nhưng không quá 300 giờ một năm, giữ giới hạn trong năm. Việc tăng giờ làm thêm phải được người lao động.
Đồng thuận, đảm bảo giờ làm việc và nghỉ ngơi theo quy định. Quy định áp dụng tới hết ngày 31 tháng 12 năm 2024.
Do dự báo tác động của dịch bệnh có thể kéo dài tới hết năm 2024, dự thảo trên đã được các bộ.
Ngành, tổ chức liên quan thống nhất. Giải trình đề xuất trên, Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Lê Văn Thanh đánh giá, dịch COVID-19 đã ảnh hưởng nghiêm trọng tới doanh nghiệp và người lao động.
Nhiều doanh nghiệp phải giảm 50% số lao động, có doanh nghiệp giảm tới 70%, trong khi tăng chi phí.
Cho phòng chống dịch, bố trí ba tại chỗ, đặc biệt là các doanh nghiệp dệt may, da dày, chế biến thủy hải sản.
Thực tế số lao động bị cắt giảm, đơn hàng doanh nghiệp đã ký phải hoàn thành khá nhiều.
Nên hầu hết doanh nghiệp đều có nhu cầu tổ chức làm thêm giờ nhiều hơn quy định bình thường.
Doanh nghiệp cũng muốn tận dụng tình hình dịch bệnh được kiểm soát tốt để đẩy mạnh sản xuất.
Sử dụng người lao động hiện có bù đắp cho số thiếu hụt do chưa tuyển được.
Với người lao động, theo lãnh đạo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, các chủ sử dụng cũng muốn được thỏa thuận.
Tăng giờ làm thêm để bù cho thời gian ngừng việc, tăng thu nhập. Nếu không được tháo gỡ vướng mắc.
Liên quan tới giờ làm thêm tối đa trong tháng có thể làm chậm đà phục hồi của doanh nghiệp.
Nền kinh tế và cả thu nhập của người lao động.
Chuyển sang một thông tin khác tại thành phố Đà Lạt.
Mới đây, Phòng Y tế thành phố vừa ra văn bản thực hiện cách ly tập trung đối với trường hợp.
Người từ ngoài tỉnh tới Đà Lạt dù đã tiêm hai mũi vaccine.
Nội dung này trái với chỉ đạo của Chính phủ tại Nghị quyết 128 và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tại thành phố Đà Lạt ngày 13 tháng 10, phòng y tế ra văn bản hướng dẫn cách ly y tế với người từ ngoài tỉnh.
Theo đó, cách ly tập trung 7 ngày đối với người đã tiêm đủ hai mũi vaccine, mũi thứ hai đã đủ 14 ngày.
Đối với trường hợp tiêm một mũi hoặc mũi thứ hai chưa đủ 14 ngày thì cách ly tập trung 14 ngày.
Các nội dung này không đúng theo chỉ đạo của Chính phủ tại Nghị quyết 128 ban hành ngày 11 tháng 10.
Về thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Tại nghị quyết, Chính phủ yêu cầu các tỉnh tạm dừng áp dụng các chỉ thị 15, 16 và 19.
Người đã tiêm đủ vaccine theo quy định không những không phải cách ly tập trung.
mà còn được miễn việc xét nghiệm bắt buộc.
Hướng dẫn thực hiện của Bộ Y tế ban hành ngày 12 tháng 10 nêu rõ không chỉ định xét nghiệm.
Đối với những người dân thực hiện đi lại, trừ các trường hợp đến từ địa bàn có dịch.
Ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa và các trường hợp nghi ngờ hoặc có chỉ định.
Điều tra dịch tễ đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ ba.
Những người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh chỉ phải thực hiện xét nghiệm.
Cho các tình huống sau.
Khi có yêu cầu điều tra dịch tễ, người thuộc diện cách ly y tế hoặc theo dõi y tế.
Người đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa.
Được biết, văn bản do phòng y tế, ubnd tp Đà Lạt ban hành trong tình trạng.
Căn cứ vào các chỉ đạo cũ được ban hành vào ngày mùng 2 và mùng 3 tháng 10.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng đã có cuộc họp triển khai nghị quyết 128.
Dự kiến ngày 15 tháng 10 sẽ có văn bản hướng dẫn thực hiện tại địa phương.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại, tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát.
Cuộc sống đang dần trở về trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn hiện hữu.
Mỗi người hãy tự nâng cao ý thức, bảo vệ bản thân và gia đình bằng cách thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Thường xuyên theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật và lắng nghe phản hồi của khán giả.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.